Ngay sau khi diễn đàn cấp cao APEC 2017 thành công tốt đẹp.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đã thăm cấp nhà nước Việt Nam.
Đây là hoạt động đối ngoại quan trọng, là chuyến thăm đầu tiên của đồng chí Tập Cận Bình.
Trên trọng trách mới, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc nhiệm kỳ lần thứ.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Diễn ra vào bối cảnh quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang có xu thế phát triển tích cực.
Tiếp tục định hướng phát triển lành mạnh lâu dài cho quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Toàn diện Việt Nam Trung Quốc, góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước, tăng cường sự tin cậy về chính trị, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác và đầu tư.
Đưa quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh, cùng hướng tới tương lai.
Nói như Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị, chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Và dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình sau Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã thể hiện sự coi trọng cao độ và tình cảm đặc biệt của đồng chí Tập Cận Bình và Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đối với Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Lễ đón Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình diễn ra với nghi lễ cao nhất. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Việt Nam và Trung Quốc đã đi qua 67 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, là hai nước láng giềng, núi sông liềm giải.
Tình hữu nghị Việt Nam Trung Hoa được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch Đông đặt nền móng và dày công vun đắp.
Là hai đất nước cùng chung lý tưởng chủ nghĩa xã hội dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Việt Nam Trung Hoa tương đồng về chính trị, văn hóa, gần gũi về địa lý.
Đây là cơ hội và tiềm năng để hơn 6 thập kỷ qua, hai dân tộc bên nhau coi trọng tình cảm hữu nghị.
Chung sức giải quyết những vấn đề còn tồn tại để phát triển.
Là một trong 10 đối tác đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Việt Nam với tổng vốn đầu tư là 11,2 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc cũng là đối tác thương mại hàng đầu với kim ngạch năm 2016 là hơn 7 tỷ đô la Mỹ.
Hướng tới mục tiêu 100 tỷ đô la vào năm 2025.
Việt Nam là quốc gia dẫn đầu các nước trong khu vực ASEAN đầu tư vào Trung Quốc.
Khách du lịch đã đạt tới 2,7 triệu người và số lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc là trên 10.000 người.
Cùng với những ghi nhận về bước phát triển trong quan hệ chính trị.
Hai nước đã nỗ lực thông qua đàm phán để giải quyết những vấn đề vướng mắc tồn tại.
Đến nay, Việt Nam và Trung Quốc đã giải quyết xong vấn đề biên giới trên bộ.
Và hoàn thành toàn bộ công tác phân giới cắm mốc.
Hiện nay, biên giới Việt Nam Trung Quốc là đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị. Vấn đề Biển Đông và những vấn đề tồn tại vẫn được lãnh đạo hai nước.
Tiếp tục giải quyết với tinh thần coi trọng độc lập chủ quyền và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Giao lưu nhân dân Việt Nam Trung Quốc phát triển mạnh mẽ là rường cột cho tình cảm hữu nghị.
Giữa hai đất nước thực sự là những đốm lửa làm nồng ấm quan hệ hai nước.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình là sự kiện trọng đại trong quan hệ hai nước.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Trung Quốc đi vào chiều sâu.
Đáp ứng với nguyện vọng và niềm mong đợi của nhân dân hai nước.